Ngày 20 tháng 6 tại Hải Phòng đã diễn ra hội nghị giao ban công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi cụm đồng bằng sông Hồng 6 tháng đầu năm 2019, thảo luận và triển khai 5 nhóm nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm 2019.
Trong 6 tháng qua, các cấp bộ đoàn trong cụm đã tích cực tham mưu với cấp ủy lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11, nghị quyết Đại hội đoàn các cấp và chủ đề công tác năm 2019, năm thanh niên tình nguyện.
Trong 6 tháng cuối năm 2019, các bộ đoàn các địa phương trong cụm tiếp tục tăng cường, nắm bắt tình hình, định hướng dư luận xã hội trong đoàn viên thanh niên.
Tuyên truyền phổ biến quan điểm, chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước trong các tầng lớp thanh thiếu nhi.
Thực hiện có hiệu quả, thiết thực ba phong trào hành động cách mạng và ba chương trình đồng hành với thanh niên gắn với thực tiễn địa phương, đơn vị.
Tiếp tục triển khai hiệu quả có chiều sâu chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2019.